Cao Bằng để điều tra về hành vi giết người. Nạn nhân trong vụ án chính là vợ của Hải. Chiều nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lâm Đồng đã ra quyết định tạm giữ hình sự 5 đối tượng để điều tra về hành vi lừa bán viên đá quý, chiếm đoạt 400 triệu đồng.
Và chiều qua tại địa bàn xã Phú Hội, huyện Đức Trọng, các trinh sát phòng cảnh sát hình sự tiến hành bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với 9 đối tượng.
Tiến hành khám xét xe máy của các đối tượng đang sử dụng và tại phòng trọ của các đối tượng, lực lượng công an thu được nhiều tăng vật là các cục đá, thanh sắt, thanh thạch cao là dụng cụ để nhóm này lừa đảo.
Các đối tượng Ia Liêng, Ia Men, Nguyễn Văn Kiều cùng chú tại huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng, Nguyễn Thị Thùy Linh, chú tại huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk và Danh Công, chú tại huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Trước đó, những đối tượng này đã lừa bán viên đá quý có tính năng hủy mọi loại sắt để chiếm đoạt của một người 400 triệu đồng.
Công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp với Chi cục Quản lý thị trường tỉnh tiến hành kiểm tra hành chính đối với cơ sở kinh doanh đồ chơi Tuấn Hiền.
Có địa chỉ tại kiosk số 36 chợ Vườn Hoa, phường Lam Sơn và kho chứa hàng tại địa chỉ số 3 trên 12 trên 179 đường Nguyễn Tĩnh, phường Đông Hương, thành phố Thanh Hóa.
Thu giữ hơn 2.000 khẩu súng đồ chơi các loại.
Qua kiểm tra, các lực lượng chức năng phát hiện, lập biên bản và thu giữ hơn 2.000 khẩu súng đồ chơi.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở kinh doanh không xuất trình được bất kỳ giấy tờ hóa đơn nào liên quan đến số đồ chơi nguy hiểm này.
Cùng ngày, đoàn kiểm tra tiến hành kiểm tra một số cơ sở sản xuất bánh trung thu trên địa bàn thành phố Thanh Hóa.
Nhằm tăng cường công tác quản lý và xử lý các hành vi vi phạm an toàn vệ sinh thực phẩm.

Và lập biên bản vi phạm hành chính. Được biết, cá nóc là một trong những sinh vật biển có độc có thể gây tử vong cho người và động vật.
Đây là một trong những loài thủy sản bị cấm đánh bắt và không được mua bán tiêu thụ trên thị trường.
Theo trả lời của Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Lào Cai, những nội dung trong báo cáo đánh giá tác động môi trường công ty DAP số 2 Lào Cai.
Đều chưa thực hiện đúng và đầy đủ, vi phạm quy định của luật bảo vệ môi trường, ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống của người dân.
Trong khi đó, trước tháng 7 năm nay, công ty này đã bị Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai nhiều lần xử phạt vi phạm hành chính về bảo vệ môi trường.
Nhưng chưa có biện pháp cứng rắn, yêu cầu công ty tạm dừng hoạt động để hoàn thiện đúng các nội dung báo cáo đánh giá tác động môi trường đã được phê duyệt.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.